Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổng duyệt chương trình Trung thu 2017 sắc màu văn hóa Đồng Tháp với chủ đề trải nghiệm làm đồ chơi Trung thu.
Lễ hội chính thức sẽ được diễn ra vào ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10 tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Chương trình là sự phối hợp giữa Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Đồng Tháp.
Với mong muốn mang đến cho các em cơ hội tốt để tìm hiểu nhiều trò chơi và đồ chơi dân gian mang ý nghĩa giáo dục cao. Chương trình Trung thu 2017 sắc màu văn hóa Đồng Tháp với chủ đề Trải nghiệm làm đồ chơi Trung thu đã thu hút đông đảo các em học sinh đến từ một số trường tiểu học và trung học.
Trải nghiệm sử dụng choàng trong đời sống của người dân Đồng Tháp. Du khách có cơ hội thưởng thức hương vị ẩm thực cùng các sản vật sen hồng.
Hôm nay con rất là vui vì đã được tham gia lễ hội này và con được tham gia rất là nhiều hoạt động như là làm lồng đèn, tô mặt nạ và các nhiều thứ khác ạ.
Con được quàng một cái khăn của đồng bào miền Nam thì con thấy nó rất là đẹp, rất là nhẹ nhàng của văn hóa Việt Nam.
Rất là vui khi được đến trải nghiệm ở đây, được làm đèn, được làm mặt nạ đèn ông sao, vì con chưa bao giờ được làm cái thứ này ạ.
Những hoạt động của lễ hội đã giúp các em nhỏ khám phá và lĩnh hội thêm những kiến thức bổ ích về văn hóa truyền thống trong ngày Tết Trung thu.
Đặc biệt, chương trình có sự góp mặt của nhiều nghệ nhân dân gian đã truyền tải những thông điệp văn hóa, ý nghĩa từ những món quà của ngày Tết Trung thu và trực tiếp hướng dẫn các em nhỏ làm đồ chơi Trung thu.
Qua những cái hoạt động như là làm đồ chơi, như là chơi trò chơi dân gian hay là thưởng thức cái hương vị cốm cũng như là ẩm thực của Đồng Tháp.
Đặc biệt là các em cũng sẽ biết được cách là làm cốm thì sẽ phải như thế nào, làm bánh dẻo sẽ phải ra sao.
Hơn thế nữa, các em còn hiểu được ý nghĩa của các cái ẩm thực cũng như là đồ chơi và trò chơi dân gian.
Thì nó sẽ giúp cho các em trân trọng hơn những cái giá trị văn hóa của ông cha ta để lại.
Và cái sức lan tỏa nó sẽ lớn hơn rất nhiều.
Hôm nay chúng tôi đến đây là để hướng dẫn cho các cháu và hướng dẫn cho các cô tình nguyện viên.
Các cái công đoạn để gắn thành một cái mâm ngũ quả xinh xinh và các cái quả rời và các cái con giống mà có từ cách đây hàng trăm năm rồi của Hà Nội rồi.
Cái hoa quả này là chỉ có ở Hà Nội và làm thôi chứ không có ở các tỉnh.
Cái này hoa quả này nó tượng trưng này, thành ra là nó để được độ trong vòng một tuần hay.
Nửa tháng thì các cháu nó vẫn chơi được.
Thế rồi cái nó lại từ từ nó mất đi chẳng hạn thì là trẻ con nó không tiếc.
Chứ giờ cái hoa quả thật thì không thể cầm chơi được, mà bố mẹ cũng không cho cầm chơi.
Thế nhưng mà cái hoa quả này thì cầm chơi nặn được, rồi các cháu sờ tay vào được thì các cháu rất thích.
Với chủ đề Trải nghiệm làm đồ chơi Trung thu, chương trình năm nay giúp các em nhỏ tìm hiểu và trải nghiệm nhiều trò chơi và đồ chơi dân gian mang ý nghĩa giáo dục cao.
Đồng thời có thêm những hiểu biết về văn hóa truyền thống.
Trong dịp Tết Trung Thu, cũng như khám phá thêm những kiến thức mới về văn hóa vùng sông nước Đồng Tháp.